Tối 11 tháng 10, hàng nghìn người dân và du khách quốc tế đã đến công viên Thống nhất Hà Nội.
Tham dự lễ khai mạc Lễ hội Văn hóa ẩm thực Hà Nội năm 2018.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội năm 2018 do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức là sự kiện.
Mang đậm nét văn hóa Thăng Long Hà Nội với ba khu vực trưng bày chính. Khu vực tái hiện không gian.
Văn hóa của các nghề truyền thống gắn với di sản ẩm thực tiêu biểu của Hà Nội. Đến các gian hàng.
Người dân và du khách không chỉ được thưởng thức những món ăn ngon của Hà Nội mà còn được xem trực.
Tiếp các nghệ nhân ẩm thực giới thiệu về lịch sử món ăn, biết đến quy trình làm ra những món ăn.
Đặc sắc của thủ đô. Lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội 2018 diễn ra từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 10.